Để chủ động ứng phó với cơn bão số 7, ngay sau cuộc kiểm tra công tác phòng chống lụt bão tại một số khu vực trọng yếu trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các huyện thị trên địa bàn tỉnh nhằm chuẩn bị các phương án tối ưu đối phó với cơn bão này.
Tại cuộc họp, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo nhanh về công tác chỉ đạo phòng chống cơn bão số 7 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh đã thành lập và tổ chức 6 đoàn kiểm tra do các đồng chí lãnh đạo tỉnh làm trưởng đoàn, đi xuống trực tiếp địa bàn từng địa phương được phân công.
Để chỉ đạo các biện pháp phòng chống cơn bão số 7 tại các khu vực trọng điểm, chỉ đạo gia cố chằng chống ô lồng nuôi trồng thủy sản vững chắc với 5.890 ô lồng.
Di rời ngay 1.018 hộ dân đang sinh sống trên các ô lồng bè vào đất liền.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và các đơn vị quân đội đứng chân trên địa bàn.
Đã huy động sẵn sàng 2.330 cán bộ chiến sĩ, 2.550 dân quân tự vệ, 95 xe ô tô, 50 chiếc xuồng các loại để xử lý tình huống khi có sự cố xảy ra.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã biểu dương tinh thần chủ động của các cấp chính quyền tỉnh Quảng Ninh trong công tác phòng chống ứng phó với bão số 7 đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh việc cần chủ động hơn nữa trong việc theo dõi diễn biến, hướng đi của bão.
Dự báo ngày hôm nay 19 tháng 10, bão số 7 sẽ đổ bộ vào tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng, cường độ cấp 13.
Hoàn lưu bao trọn.
Vịnh Bắc Bộ gây gió mạnh, đặc biệt là tại tỉnh Quảng Ninh.
Vì vậy, công tác ứng phó với bão cần được quan tâm chỉ đạo sát sao để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.